Thưa quý vị, hôm qua 2 tháng 3, Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can, quyết định bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trường.
Đăng kiểm viên Trung tâm Đăng kiểm tỉnh Khánh Hòa 7901S và Nguyễn Văn Phiêu, chủ nhiệm Hợp tác xã Vận tải Hòa Bình, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trước đó cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm tỉnh Khánh Hòa.
Chiều ngày 2 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tống đạt các quyết định trên đến các bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu.
Cùng với việc tống đạt các quyết định khởi tố bị can và quyết định bắt tạm giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cũng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can.
Qua khám xét, cơ quan điều tra tiến hành tạm giữ nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Theo điều tra, Hợp tác xã Vận tải Hòa Bình là cơ sở duy nhất tại tỉnh Khánh Hòa.
Có chức năng sửa chữa, thiết kế, thi công cải tạo các phương tiện cơ giới đường bộ theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thực tế gara của đơn vị này từ năm 2018 cho đến nay không còn hoạt động.
Để thực hiện việc cấp đăng kiểm cho các phương tiện cơ giới cải tạo với chức năng và nhiệm vụ được giao.
Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu đã cấu kết cùng nhau.
Nhiều lần nhận tiền của nhiều chủ xe cơ giới để thực hiện các hành vi nhằm hợp thức hóa hồ sơ cải tạo xe ô tô.
Để từ đó Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Khánh Hòa cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho xe cơ giới cải tạo.
Và sau đó đưa vào kiểm định cho phù hợp với thiết kế cải tạo.
Công an tỉnh Khánh Hòa xác định từ tháng 10 năm 2019 cho đến tháng 1 năm 2020.
Nguyễn Văn Phiêu và Nguyễn Hữu Trường đã nhận 109 triệu đồng của 5 chủ phương tiện để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo cho 8 xe ô tô.
Vụ việc đang tiếp tục được công an tỉnh Khánh Hòa điều tra mở rộng.
Vào đêm qua 2 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì.
Phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ và công an thành phố Biên Hòa.
Truy lùng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, 30 tuổi, thường trú tại xã Tấn Hưng, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Đây là đối tượng đã trực tiếp ra tay sát hại chị Trần Thị Thanh Huyền, 48 tuổi, quê thành phố Đà Nẵng.
Tạm trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để cướp tài sản.
Cùng bị bắt với Nghĩa còn có đối tượng Phan Văn Trung, 23 tuổi, quê tỉnh An Giang.
Trước đó vào trưa ngày 1 tháng 3, Nghĩa điều khiển xe mô tô chở tên Trung là bạn sống lang thang.
Tại khu vực công viên Quảng trường Sáng Tạo, phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đến gần nơi nạn nhân tạm trú rồi thả Trung xuống uống cà phê, còn Nghĩa điều khiển xe mô tô vào nhà nạn nhân.
Tại đây Nghĩa đòi tiền cho nạn nhân mượn trước đó không được nên lợi dụng lúc nạn nhân úp mặt xuống giường đã ra tay sát hại nạn nhân.
Tiếp đó Nghĩa lột đôi bông tai.
Hai điện thoại di động của nạn nhân rồi khóa cửa lại, chở Trung về chợ Thủ Đức mua đồ nhậu.
Sau đó Nghĩa tự chạy xe đến hồ nước gần đó đốt bộ đồ đã mặc khi gây án, đồng thời vứt con dao và khẩu súng xuống hồ nước.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nghĩa đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Dùng súng bắn nhau để trả thù, hành vi manh động liều lĩnh ngay giữa nội thành thành phố Quy Nhơn.
Giữa ban ngày khiến cho nhiều người dân hoảng loạn.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân về vụ việc.
Công an tỉnh Bình Định đã nhanh chóng điều tra, bắt giữ các đối tượng manh động.
Ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Sáng 28 tháng 2 đã xảy ra một vụ nổ súng tại khu vực ngã tư giao nhau giữa đường Trần Hưng Đạo.
Và đường Phan Đình Phùng thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn.
Theo người dân, thời điểm trên có hai người đi trên một xe máy.
Dùng một vật giống khẩu súng bắn về phía một người đi xe máy khác.
Vụ việc tuy không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến người dân xung quanh hoảng sợ.
Vì hành vi manh động và liều lĩnh của các đối tượng.
Sau khi phân tích các cái dữ liệu, các cái tình hình.
Đến khoảng 11 giờ 30 phút, chúng tôi xác định được các đối tượng tham gia cái vụ bánh này.
Chúng tôi đã quyết liệt để truy tìm các đối tượng.
Trong cái thời gian sớm nhất chúng tôi đã triệu tập và tổ chức công tác đấu tranh.
Để bắt giữ ba cái đối tượng.
Sau gần 10 giờ gây ra vụ nổ súng, ba đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Gồm Nguyễn Duy Khương sinh năm 1988, Nguyễn Thành Quý sinh năm 1990.
Cùng chú tại huyện Tuy Phước và Trần Công Sĩ, sinh năm 1992, chú thành phố Quy Nhơn.
Theo kết quả điều tra, Quý trực tiếp chở Khương ngồi phía sau xe máy.
Để Khương dùng súng bắn trả thù Trần Công Sĩ do có mâu thuẫn trước đó.
Đối tượng Sĩ sau đó dùng súng bắn trả.
Khương và Sĩ là hai đối tượng đã có nhiều tiền án và nghiện ma túy.
Về các cái khẩu súng bắn thì riêng là đối tượng Trần Công Sĩ thì sử dụng một cái khẩu súng pháo.
Cái súng thứ hai là cái súng của đối tượng Nguyễn Duy Khương để dùng.
Bước đầu là đối tượng khai nhận là loại súng bi.
Các đối tượng này rất liều lĩnh, rất manh động và xem thường pháp luật.
Cho nên quan điểm của cơ quan cảnh sát điều tra là phải xử.
Lý thật nghiêm, có nghĩa là chúng tôi đã tích cực đã bắt cho bằng được các đối tượng này để sau này xử lý cho nó nghiêm theo quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục củng cố hồ sơ vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hôm nay mùng 3 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh cho biết đã bắt quả tang 3 học sinh mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Bạch Thanh Đại sinh năm 2005, Tạ Ngọc Thiết sinh năm 2006 cùng chú tại xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh và Đỗ Kim Bảo Phúc sinh năm 2006 trú thành phố Quảng Ngãi.
Cả ba đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm bị bắt, qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một bọc giấy màu trắng.
Bên trong có.
Chứa 5 viên nén màu xám và một túi ni lông màu trắng.
Bên trong có chứa chất rắn màu trắng.
Cả ba đối tượng khai là thuốc lắc và ma túy dạng khay.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Có hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hai đối tượng là Đinh Quốc Trưởng, 25 tuổi, quê ở Ninh Bình và Châu Chí Quang, 19 tuổi, quê ở An Giang đã bị công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra làm rõ.
Tại nơi ở của hai đối tượng, cơ quan công an thu giữ rất nhiều con dấu, mộc giả của các cơ quan tổ chức.
Bên cạnh đó còn nhiều giấy tờ bằng được làm giả chưa kịp giao cho người dân đặt làm.
Trưởng là người trực tiếp làm giả giấy tờ rồi thuê Quang đi giao hàng.
Trước đó nhận được tin báo của người dân về việc có người làm giả giấy tờ nên công an phường Phú Tân phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Dầu Một điều tra và bắt giữ được cả hai.
Sợ bị gia đình la mắng do làm mất túi xách bên trong có số tiền lớn, một phụ nữ trú tại xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã đến cơ quan công an trình báo tin giả rằng bản thân bị cướp giật tài sản.
Hành vi báo tin giả trên đã bị cơ quan công an hoàn tất hồ sơ để xử phạt hành chính theo đúng quy định của pháp luật.

Và tài sản. Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Thưa quý vị, ngày hôm qua mùng 2 tháng 3, Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can, quyết định bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trường, đăng kiểm viên, Trung tâm đăng kiểm tỉnh Khánh Hòa 7901S và Nguyễn Văn Phiêu, chủ nhiệm hợp tác xã vận tải Hòa Bình thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trước đó, cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm tỉnh Khánh Hòa 79.
Chiều ngày 2 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tống đạt các quyết định trên đến các bị can, đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu.
Cùng với việc tống đạt các quyết định khởi tố bị can và quyết định bắt tạm giam, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cũng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can. Qua khám xét, cơ quan điều tra tiến hành tạm giữ nhiều tài liệu, đồ vật có liên quan.
Theo điều tra, Hợp tác xã Vận tải Hòa Bình là cơ sở duy nhất tại tỉnh Khánh Hòa có chức năng sửa chữa, thiết kế thi công, cải tạo các phương tiện cơ giới đường bộ theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thực tế gara của đơn vị này từ năm 2018 cho đến nay không còn hoạt động.
Để thực hiện việc cấp đăng kiểm cho các phương tiện cơ giới cải tạo với chức năng và nhiệm vụ được giao, Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu đã câu kết cùng nhau, nhiều lần nhận tiền của chủ xe cơ giới để thực hiện các hành vi nhằm hợp thức hóa hồ sơ cải tạo xe ô tô.
Để từ đó Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Khánh Hòa cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho xe cơ giới cải tạo và sau đó đưa vào kiểm định cho phù hợp với thiết kế cải tạo.
Công an tỉnh Khánh Hòa xác định từ tháng 10 năm 2019 cho đến tháng 1 năm 2022, Nguyễn Văn Phiêu và Nguyễn Hữu Trưởng đã nhận 109 triệu đồng của 5 chủ phương tiện để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo cho 8 xe ô tô.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn đối với một số trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại Cần Thơ, sau quá trình điều tra truy xét vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Châu Ngọc Ý và Nguyễn Sĩ Hùng về tội nhận hối lộ, quy định tại điều 354 Bộ luật hình sự năm 2015. Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của hai bị can Châu Ngọc Ý và Nguyễn Sĩ Hùng, thu giữ nhiều hồ sơ tài liệu phục vụ cho quá trình mở rộng điều tra vụ án.
Châu Ngọc Ý là giám đốc của các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới số 6502D, 6504D và 6506D đã nhận tiền của các chủ phương tiện để làm hợp thức hóa các hồ sơ cải tạo xe cơ giới các loại đối với những phương tiện không đủ hồ sơ kỹ thuật theo quy định.
Cụ thể, đối với phương tiện cải tạo để thay đổi công năng sử dụng thì điều kiện phải được thiết kế, phê duyệt thiết kế và tổ chức thi công cải tạo tại các đơn vị được đăng ký và cấp phép theo quy định.
Nhưng trên thực tế, các chủ phương tiện tự cải tạo hoặc thuê các xưởng cơ khí thi công theo yêu cầu của chủ phương tiện nên không có hồ sơ đảm bảo yêu cầu công tác đăng kiểm.
Nhận thấy nhu cầu về việc hợp thức hóa hồ sơ đăng kiểm cho các phương tiện cải tạo, Châu Ngọc Ý đã câu kết với Nguyễn Sĩ Hùng, doanh nghiệp tư nhân sửa chữa ô tô Phú Hưng ở Bến Tre, để lập khống hồ sơ cải tạo phương tiện, ký khống biên bản nghiệm thu cải tạo, mua các giấy chứng nhận kết quả kiểm định cần trục cẩu để hợp thức hóa hồ sơ cho các phương tiện không đủ điều kiện hồ sơ cải tạo theo quy định.
Châu Ngọc Ý đã nhận số tiền từ 10 triệu đến 12 triệu đồng một hồ sơ để làm hồ sơ hợp thức hóa cho các phương tiện trên. Tổng số tiền Ý đã nhận để làm hồ sơ hợp thức hóa cho các phương tiện cải tạo là trên 2 tỷ đồng.
Trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên, sau gần 2 ngày xét xử vào sáng ngày hôm qua 2 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên án Nguyễn Văn Kiên, cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên cùng với 7 bị can trong vụ án này.
Sau khi xem xét các hình thức tăng nặng giảm nhẹ, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên án Nguyễn Văn Kiên sinh năm 1963, nguyên giám đốc.

Cuối tháng 9 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Điện Biên khởi tố bị can Nguyễn Văn Kiên và 7 đồng phạm.
Liên quan đến chuyên án buôn lậu xăng ở các tỉnh phía Nam giai đoạn 2, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa chuyển hồ sơ sang tòa án để truy tố 32 bị can về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng, Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Nguyễn Thăng Long, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu.
Năm số 5, xã Bình Minh, huyện Trảng Bom, tiêu thụ nguồn xăng dầu không có hóa đơn chứng tử do Mai Thị Dần, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc, thành phố Vũng Tàu cung cấp.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 8 năm 2021, Nguyễn Đức Dần, cháu chồng của Mai Thị Dần, đã mua tổng cộng hơn 7,4 triệu lít xăng và hơn 2,1 triệu lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ nhập vào kho xăng dầu của công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc.
Sau đó giao cho Lê Thị Thùy Linh.